Đến nay, đã có 27 đồng chí hoàn thành nhiệm vụ về nước với đánh giá mức hoàn thành nhiệm vụ tốt và xuất sắc từ Liên Hợp Quốc.
Là một quốc gia có bước tiến mạnh mẽ trên trường quốc tế, Việt Nam đang trong tiến trình góp một phần sức mình vào công cuộc bảo đảm an ninh chung của thế giới.
Với nước ta, lĩnh vực gìn giữ hòa bình là rất mới, khi mới chỉ có kinh nghiệm 5 năm tham gia.
Nhưng không vì thế mà những đóng góp bị hạn chế, mà ngược lại, Việt Nam luôn nhận được mức đánh giá hoàn thành nhiệm vụ.
Tốt cho tới xuất sắc từ Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt, nước ta là quốc gia được ghi nhận có lực lượng nữ quân nhân được cử đi làm nhiệm vụ quốc tế ở mức rất cao so với các nước.
Nối tiếp những kết quả đó, các nữ sĩ quan Việt Nam lại tiếp tục lên đường trong những cương vị mới, những nhiệm vụ mới.
Và vừa qua, Thiếu tá Nguyễn Thị Minh Phương, cán bộ thuộc phòng công tác địa bàn, Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Đã vinh dự được lựa chọn trở thành nữ quan sát viên quân sự đầu tiên của Việt Nam.
Tại phái bộ Nam Sudan.
Trên cương vị là nữ quan sát viên quân sự đầu tiên của phái bộ Nam Sudan.
Thì tôi nhận thấy rằng đây là một trong những cái nhiệm vụ rất là khác so với các đồng chí đã triển khai, nữ sĩ quan đã triển khai trước đây.
Bởi vì thực tế nhiệm vụ của tôi sẽ phải bám sát địa hình, bám sát địa bàn nơi phái bộ đóng quân.
Và phải ra trực tiếp, tức là địa bàn.
Nơi phái bộ đóng quân để thu thập thông tin cũng như là.
Phân tích đánh giá tình hình, báo cáo kịp thời để có những động thái tiếp theo của phái bộ.
Bước vào thực thi nhiệm vụ quốc tế là một sự tự hào, nhưng cùng với đó cũng là một thử thách vô cùng mới mở ra cho những nữ quân nhân của Việt Nam.
Các yêu cầu bắt buộc về nâng cao trình độ như ngôn ngữ, khả năng thích nghi với những quy trình.
Tiêu chuẩn làm việc quốc tế, tuân thủ hoàn toàn những kế hoạch tác chiến rất khắt khe từ Liên Hợp Quốc.
Mà trước đây khi thực hiện những nhiệm vụ khác, các quân nhân của ta chưa từng trải qua.
Để mà chúng tôi tuyển chọn được những sĩ quan có đủ khả năng nói tiếng Anh và giao tiếp được.
Rồi thì lại khám chữa bệnh được, tương tác được với lại bệnh nhân hoặc là các đối tác khác ở trong một cái môi trường đa quốc gia thì rất là khó khăn.
Cái khó khăn thứ hai đấy, đó là cái việc.
Và sĩ quan chúng ta được huấn luyện ở trong cái môi trường quân đội Việt Nam với các cái hình thức tác chiến.
Và với các hình thức của chiến tranh nhân dân để bảo vệ Tổ quốc chúng ta.
Thì ngày nay ấy, chúng ta lại phải đưa sĩ quan của chúng ta hòa nhập, hội nhập với lại quốc tế.
Để mà chúng ta vận dụng sáng tạo những cái kinh nghiệm của chúng ta.
Cùng với đó, môi trường sống, điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng Việt Nam hoàn toàn khác so với nước bạn.
Độ C đủ sức để làm nản lòng bất kỳ ai khi phải ra thực địa tác nghiệp.
Điều này đòi hỏi các nữ chiến sĩ phải có một sự sẵn sàng ngay từ thời điểm được tuyển chọn.
Thậm chí còn phải lớn hơn các đồng đội là nam giới.
Tập trung cao độ trong thời gian luyện tập, nâng cao chuyên môn, nghiệp vụ.
Đặc biệt là sức khỏe, kỹ năng sinh tồn khi được tham gia huấn luyện.
Có thể thấy đây là một trong những thách thức rất là lớn đối với nữ sĩ quan.
Đặc biệt là đối với nữ sĩ quan.
Quân đội Nhân dân Việt Nam. Bởi vì thực tế là chúng ta trong những năm vừa qua.
Thì những cái trải nghiệm như thế thì rất là hiếm.
Tuy nhiên là tôi thì cũng đã xác định được rất là rõ nhiệm vụ của mình.
Và đã chuẩn bị rất là tương đối chu đáo.
Ví dụ như là trong quá trình đi tuần tra rất là dài như thế.
Thì chuẩn bị đầy đủ những cái vật chất cơ bản.
Chắc chắn là sẽ nhanh chóng thích nghi với hoàn cảnh.
Và học hỏi những kinh nghiệm của các đồng chí đi trước để.
Hoặc là những đồng chí nữ sĩ quan quan sát viên quân sự của các nước.
Để có thể thích nghi tốt và thực hiện tốt nhiệm vụ tuần tra của mình.
Là đơn vị sát cánh với Việt Nam trong quá trình chuẩn bị, huấn luyện.
Và hỗ trợ chuyên trở các chiến sĩ tới địa điểm đóng quân.
Nước Úc cũng có những đánh giá về thực tế tình hình.
Những khó khăn mà các quân nhân Việt Nam sẽ trải qua.
Những điều mà tất cả các quân nhân nói chung.
Hay nữ quân nhân nói riêng phải đối mặt tại những nhiệm vụ quốc tế.
Sẽ giống như trong huấn luyện, bao gồm về khí hậu khác biệt.
Sẽ sống và hoạt động xa gia đình.
Với tôi thực sự là một thử thách khi là một nữ quân nhân.
Nhưng những khó khăn trong đó họ đều đã vượt qua cho đến thời điểm này trong sự nghiệp.
Trước đó, một nữ sĩ quan Việt Nam khác đã từng được cử đi tham gia.
Thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình quốc tế trong một vai trò khác.
Đó là sĩ quan tham mưu giám sát các hoạt động quân sự.
Là Trung tá Đỗ Thị Hằng Nga nay đã trở về.
Chị là một trong hai sĩ quan nằm trong nhóm 2%.
Được Liên Hợp Quốc đánh giá là hoàn thành đặc biệt xuất sắc nhiệm vụ.
Với nhiệm kỳ một năm thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hiệp Quốc.
Ở Nam Sudan vào thời điểm khi mới tham gia nhiệm vụ.
Chị cũng cho biết về khó khăn mà cá nhân mình phải vượt qua.
Văn hóa cũng là một yếu tố gây cản trở với tôi.
Nhưng tôi nghĩ rằng các bạn cũng rất là hòa đồng.
Và bản thân tôi cũng có tinh thần cầu thị thì sẽ cố gắng học hỏi.
Và những cái đó thì sẽ vượt qua được trong thời gian ngắn.
Đến thời điểm hiện tại, trong tổng số tất cả các quân nhân Việt Nam.
Đang thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình quốc tế.
Số lượng nữ quân nhân trên cương vị sĩ quan tham mưu.
Sĩ quan liên lạc và quan sát viên quân sự cùng với các vị trí khác chiếm tới mười bốn.
So sánh với lực lượng nữ quân nhân các nước khi đi làm nhiệm vụ của Liên Hiệp Quốc.
Chỉ từ 5 đến 6% để thấy Việt Nam có chất lượng.
Các chiến sĩ đáp ứng yêu cầu quốc tế ở mức cao.
Chúng ta tham gia vào hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Ý nghĩa đầu tiên của nó là nó thể hiện trách nhiệm của Việt Nam.
Đối với hòa bình và an ninh của thế giới.
Và chúng ta là một cái quốc gia có uy tín. Chúng ta đã nói là chúng ta làm.
Ý nghĩa thứ hai mà chúng ta tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ấy,
Đó là cái việc để mà quảng bá, tôn vinh cái hình ảnh của đất nước.
Của quân đội Việt Nam, của nhân dân Việt Nam đối với bạn bè quốc tế.
Vì ở đây nó không phải chỉ là ngoại giao đơn thuần.
Mà đây là làm thật, đây là việc thật.
Đó là một cái thử thách mà đối với rất nhiều quốc gia.
Là một thử thách rất là khó khăn.
Thì chúng ta làm sao để mà tham gia, chúng ta làm tốt cái nhiệm vụ của mình.
Đấy đã là quảng bá hình ảnh đất nước quân đội rồi.
Và không chỉ như thế, chúng ta lại là một cái đội quân mẫu mực.
Có thể nói là một cái đội quân mà cho đến giờ là cái tỷ lệ nữ.
Vào loại cao nhất của tất cả các quốc gia.
Trong 5 năm qua thì các đồng chí nữ cán bộ chiến sĩ của chúng ta đi.
Tất cả các đồng chí đều hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Và có những đồng chí hoàn thành xuất sắc.
Thì cái vai trò của phụ nữ Việt Nam trong thời bình sẽ được tôn vinh.
Và cũng sẽ được thế giới nhìn nhận một cách rất là tích cực.
Đối với cái bình đẳng giới cũng như là đề cao vai trò phụ nữ.
Trong một năm qua, tại Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1.
Nơi có các quân nhân Việt Nam tham gia đóng góp.
Được đánh giá có mức hiệu quả hoạt động cao nhất từ trước tới nay.
Với 2.022 lượt thu dung và điều trị.
Tăng gấp 10 lần so với lượng điều trị của một bệnh viện giã chiến cấp 2.
Hàng năm chỉ tiếp nhận khoảng 200 bệnh nhân.
Với con số ấn tượng này, chính quyền nước sở tại đã mong muốn Việt Nam.
Cùng với các nước quốc tế có thể tiếp tục duy trì.
Và có thể mở rộng các hoạt động hỗ trợ đầy ý nghĩa này.
Tiếp nối những nhiệm vụ trong lần xuất quân tới.
Bệnh viện giã chiến số 2 của Việt Nam tiếp tục nhận được sự hỗ trợ toàn diện.
Của Liên Hiệp Quốc cùng nước chủ nhà Sudan ngay từ giai đoạn chuẩn bị.
Liên Hợp Quốc rất coi trọng vai trò phụ nữ.
Trong cái việc tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Trong 5 năm qua thì Bộ Quốc phòng đã rất chú trọng.
Đến cái sự chuẩn bị và triển khai các cái lực lượng nữ.
Chúng tôi được sự chỉ đạo của Quân ủy Trung ương.
Của Thủ trưởng Bộ Quốc phòng để tuyển chọn những đồng chí nữ quân nhân.
Có đủ năng lực về ngoại ngữ, có đủ phẩm chất.
Chính trị, tư tưởng, bản lĩnh, khả năng hoạt động độc lập.
Cũng như là các đồng chí có đủ sức khỏe.
Để mà tham gia vào hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Là một trong nhiều nước tham gia vào lực lượng gìn giữ hòa bình.
Phía Việt Nam đánh giá cao vai trò của hoạt động này của Liên Hiệp Quốc.
Trong việc ngăn ngừa chiến tranh, giải quyết hậu quả xung đột.
Giúp đưa hòa bình, ổn định trở lại cho nhiều quốc gia ở khắp nơi trên thế giới.
Không chỉ có nhiệm vụ với những trọng trách của Tổ quốc, quốc tế trên vai.
Những nữ sĩ quan Việt Nam còn luôn mang theo sự lan tỏa.
Của quan tâm, yêu thương tới những người xung quanh.
Ngoài những giờ thực hiện nhiệm vụ.
Các nữ chiến sĩ lại dành thời gian.
Để giảng bài, dạy cho trẻ em nghèo, hướng dẫn những người dân bảo vệ sức khỏe.
Tại địa phương nơi Việt Nam làm nhiệm vụ.
Lực lượng nữ quân nhân của ta luôn được đánh giá là có tác phong công việc chuyên nghiệp.
Chuyên môn vững.
Hơn thế nữa, người dân bản xứ luôn nhớ về những người chiến sĩ.
Với hình ảnh gần gũi, không kể đó là trong công việc hay đời thường.
Ta cũng khẳng định lại là nữ quân nhân Việt Nam không hề thua kém nam giới.
Và các đồng chí có thể triển khai và rất thành công.
Trong các hoạt động gìn giữ hòa bình.
Của Liên Hợp Quốc. Nữ của quân nhân của chúng ta đấy có một cái đặc điểm rất là nổi bật.
Đó là cái sự gần dân.
Các nữ sĩ quan của chúng ta đều có cái khả năng tiếp cận với nhân dân.
Hỗ trợ người dân, hỗ trợ các em bé.
Từ học tập, sinh hoạt, bảo vệ môi trường.
Cho đến giúp các người phụ nữ ở nước sở tại.
Về chăm sóc con cái.
Thì tôi cho rằng cái hình ảnh mà gần dân của cái người phụ nữ Việt Nam.
Của quân nhân Việt Nam ấy.
Nó rất là tiêu biểu và nó nổi bật.
Ở trong một cái môi trường đa quốc gia.
Khi mà chúng ta có rất là nhiều nữ quân nhân.
Ở các cái đơn vị khác của Liên Hợp Quốc.
Tôi cho rằng đây cũng là một cái biểu tượng.
Về nữ Việt Nam trong cái quá trình mà xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nữ quân nhân Việt Nam đang phát huy rất là tốt.
Cái hình ảnh của người mẹ, người chị trong các cuộc chiến tranh trước đây.
Và tiêu biểu và xứng đáng là con cháu Bà Trưng Bà Triệu.
Từ những kết quả tích cực ban đầu.
Trong thời gian tới, Việt Nam sẽ tiếp tục triển khai lực lượng công binh.
Trong đó tỷ lệ nữ giới sẽ chiếm trên 10%.
Và đẩy mạnh những công tác đã có tiền đề thực hiện.
Để tiếp tục nâng cao sự đóng góp cho thế giới.
Cùng cộng đồng quốc tế tiếp tục có sự hợp tác mạnh mẽ hơn nữa.
Để cùng nhau thực hiện nhiệm vụ chung, cao cả và đầy tính nhân đạo.
Đem lại hạnh phúc và hòa bình cho người dân ở những nơi còn khó khăn, gian khổ.
Tôi nghĩ rằng thật tuyệt vời khi Việt Nam có 10 nữ quân nhân.
Thực hiện nhiệm vụ y tế trong đợt xuất quân này.
Và điều đó cũng cho cộng đồng thế giới thấy rõ ràng.
Rằng luôn có sự bình đẳng giữa nam và nữ.
Trong việc cống hiến cho các hoạt động của cộng đồng quốc tế.
Thực sự các nhiệm vụ quốc tế đều là những thách thức không hề dễ dàng với bất kỳ ai.
Không kể đó là nam hay nữ.
Họ đều là những người cha, người mẹ trong gia đình.
Và việc thực hiện nhiệm vụ ở nước ngoài luôn là một thách thức.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, việc triển khai các nữ quân nhân là một thành công của Việt Nam.
Và họ đã có những đóng góp rất tốt đẹp.
Với cá nhân những nữ quân nhân mang trên vai nhiệm vụ của Tổ quốc giao phó.
Khi lên đường đều để lại phía sau là hậu phương gia đình.
Là những tình cảm mà ai cũng mong được đủ đầy trong cuộc sống.
Nhưng từ sự mạnh mẽ của một sĩ quan quân đội nhân dân Việt Nam.
Của chính bản thân và thêm sự ủng hộ từ phía gia đình.
Điều này sẽ khiến họ vững tâm thực hiện nhiệm vụ nơi trời xa.
Nữ quân nhân là những người mà phải để lại một cái hậu phương gia đình.
Và để lại nhiều cái tình cảm hơn.
Vì họ không được nấu cho chồng những cái bữa ăn vào buổi chiều.
Không được chăm sóc con cái trong những lúc ốm đau.
Tôi cho rằng là đây là những cái thiệt thòi và đây cũng là cái nỗi trăn trở của chị em phụ nữ.
Các nữ sĩ quan của chúng ta không vì thế mà không hoàn thành nhiệm vụ.
Các đồng chí đã hoàn thành rất tốt nhiệm vụ.
Bởi vì các đồng chí có cái sự hậu thuẫn rất là mạnh mẽ từ phía gia đình.
Gia đình luôn luôn là cái điểm tựa cho các đồng chí.
Nhiều người chồng và các con cũng như là bố mẹ của hai bên gia đình.
Cũng đã hỗ trợ các đồng chí rất nhiều.
Để các đồng chí hoàn thành được cái nhiệm vụ trong cái thời gian công tác tại địa bàn.
Bằng những cái kinh nghiệm mà các đồng chí đã triển khai trước đây rồi.
Thì các đồng chí cũng chia sẻ với tôi.
Để tôi có thể chuẩn bị sẵn sàng tất cả mọi kiến thức, kỹ năng.
Cũng như là tâm thế để có thể thực hiện tốt nhiệm vụ trong thời gian tới.
Gia đình tôi có truyền thống.
Phục vụ rất là lâu dài trong quân đội.
Từ ông ngoại, bố mẹ đẻ, bố chồng.
Cũng như là chồng tôi cũng hiện tại đang là một sĩ quan Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thì thực tế với cái môi trường như thế.
Với một cái truyền thống của gia đình như thế.
Thì cũng đã tôi luyện cho tôi một cái bản lĩnh rất là tốt.
Chuẩn bị sẵn sàng những cái tâm thế hoặc là những cái quy định chặt chẽ của quân đội.
Những cái điều kiện cơ bản để tôi có thể triển khai trong thời gian tới.
là một người quân đội
Là một quốc gia từng nhiều năm trải qua chiến tranh.
Việt Nam thấu hiểu những khó khăn, đau thương, mất mát.
Mà các quốc gia có hoàn cảnh tương tự đang gặp phải.
Vì thế, hơn ai hết.
Việt Nam cùng cảm thông với những khó khăn của các quốc gia.
Đang trải qua chiến tranh, xung đột.
Hay trong quá trình khắc phục hậu quả chiến tranh.
Hướng tới hòa bình để phát triển bền vững.
Với suy nghĩ ấy.
Dù còn hạn chế về nguồn lực.
Nhưng Việt Nam luôn mong muốn đóng góp hơn nữa.
Để chung tay chia sẻ.
Thực thi những sáng kiến, hành động cụ thể.
Để kiến tạo, duy trì hòa bình cho khu vực và trên thế giới.
Mang đến quốc tế sự hỗ trợ từ hình ảnh bộ đội Cụ Hồ.
Đặc biệt là từ những nữ quân nhân ân cần, quan tâm.
Và luôn hết lòng vì công việc.